Trước tình hình áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang di chuyển rất nhanh và có xu hướng mạnh lên thành bão số 1.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp để bàn giải pháp ứng phó với bão.
Theo đó, áp thấp nhiệt đới đang tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành bão số 1.
Và là cơn bão đầu tiên của năm 2018. Vùng biển ảnh hưởng dự báo là khu vực Nam Trung Bộ từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận.
Trước diễn biến nhanh và khó lường của bão, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Theo dõi sát diễn biến của bão, thực hiện ngay việc thông báo và kêu gọi tàu thuyền ra khỏi vùng ảnh hưởng của bão.
Tìm nơi trú tránh an toàn. Trên đất liền, các địa phương chuẩn bị các phương án ứng phó cho từng khu vực, đặc biệt là khu vực ven biển.